Nhiều năm trở lại đây tại Yên Bái, các bệnh viện công lập được sắp xếp đầu tư cơ sở vật chất.
Bên cạnh đó, Yên Bái đang thực hiện nhiều chính sách khuyến khích đẩy mạnh cho y tế tư nhân phát triển.
Với mục tiêu cao nhất là đáp ứng nhu cầu khám chữa bệnh cho nhân dân.
Theo Sở Y tế tỉnh Yên Bái, trên địa bàn tỉnh hiện có hơn 100 cơ sở y tế tư nhân.
Gồm bệnh viện, trung tâm điều trị, phòng khám đa khoa trải rộng trên địa bàn tỉnh.
Các cơ sở y tế tư nhân trên địa bàn hoạt động hiệu quả, giảm tải cho các bệnh viện công lập.
Người bệnh được hưởng lợi, nhiều cơ sở y tế tư nhân tại các vùng khó khăn hoạt động có hiệu quả.
Tạo thuận lợi cho người dân tộc thiểu số khám chữa bệnh.
Thời gian tới, tỉnh Yên Bái tiếp tục tạo nhiều cơ chế chính sách.
Tiếp tục đẩy mạnh cho y tế tư nhân phát triển đi cùng với chất lượng dịch vụ.
Với mục tiêu đầu tư cơ sở vật chất, trang thiết bị, mở rộng quy mô hoạt động và nâng cao đời sống người lao động.
Góp phần đắc lực thực hiện chủ trương xã hội hóa y tế, nâng cao chất lượng chăm sóc sức khỏe nhân dân.